Hành vi cướp giật tài sản luôn mang lại sự nhức nhối đối với nhiều người dân.
Bọn chúng rất manh động và liều lĩnh.
Trên địa bàn thành phố Thái Nguyên liên tiếp xảy ra một số vụ như vậy.
Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận qua phóng sự sau.
Đây là ba đối tượng Hoàng Hà Châu, Vũ Đình Trung, Đinh Xuân Trường.
Vừa bị công an thành phố Thái Nguyên bắt giữ cùng nhiều tang vật.
Khi chúng vừa thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Đấu tranh khai thác, chúng khai nhận từ đầu năm 2014 đến nay.
Đã gây ra khoảng 20 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
đối tranh khai thác chúng khai nhận từ đầu năm hai nghìn mười bốn đến nay
Vụ và công an các phường thì phát hiện nổi lên ổ nhóm tội phạm cướp giật tài sản. Đây là một ổ nhóm gồm 3 đối tượng là học sinh, sinh viên của trường Đại học Nông Lâm. Trong thời gian vừa qua thì có do cái việc ham chơi và đua đòi nên dẫn đến việc nợ nần, cho nên là đã có cái hành vi.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh như thế này.
Vừa điều khiển phương tiện tham gia giao thông vừa nghe điện thoại, để túi xách hớ hênh.
Chỉ tính từ đầu tháng 3 đến nay, trên địa bàn thành phố Thái Nguyên đã xảy ra gần 10 vụ cướp giật tài sản.
Qua các vụ án xảy ra cho thấy, phần lớn sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân.
Trong việc bảo vệ tài sản đã tạo điều kiện thuận.

Các đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Hành vi cướp giật tài sản không chỉ ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Mà còn gây bức xúc, nguy hiểm đến tính mạng của người dân khi tham gia giao thông.
Công an thành phố Thái Nguyên đã triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó tập trung công tác tuyên truyền, nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của quần chúng nhân dân.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường trọng điểm để kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên cũng đề nghị những người dân bị cướp giật tài sản.
Trên đường Phú Thái, Tân Thịnh, đường Z115, đường dân sinh từ Đại học Thái Nguyên.
Qua cầu sắt sang trường tiểu học Nguyễn Viết Xuân.
Hãy đến cơ quan công an để trình báo, phục vụ công tác điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.